Tỉnh Quảng Ngãi vừa tổ chức thành công liên hoan cồng chiêng, đàn và hát dân ca các dân tộc thiểu số lần thứ tư năm 2015.
Chương trình đã thu hút được sự tham gia đông đảo của các nghệ sĩ dân gian với nhiều tiết mục đặc sắc của các huyện miền núi, đồng bào dân tộc của tỉnh Quảng Ngãi.
Liên hoan thu hút 150 nghệ nhân, diễn viên người Hơ Rê, Co, Ca Dong đến từ 6 huyện miền núi Sơn Tây, Sơn Hà, Trà Bồng, Tây Trà, Ba Tơ và Minh Long tham gia.
Mỗi huyện sẽ mang đến một chương trình nghệ thuật với khoảng 3 tiết mục.
Hội tụ đủ các thể loại cồng chiêng, đàn và hát dân ca, khắc họa đậm nét bản sắc văn hóa đặc trưng của mỗi dân tộc và được trao truyền, phát huy trong cuộc sống.
Với mỗi nghệ nhân, diễn viên, đây không chỉ là dịp để khoe tài ca hát nhảy múa, chơi nhạc, mà còn là dịp để họ giới thiệu những nét văn hóa đặc trưng khác.
Trong quá trình hình thành và phát triển, đồng bào các dân tộc thiểu số ở Quảng Ngãi đã sáng tạo ra những giá trị văn hóa nghệ thuật đặc sắc được lưu truyền, gìn giữ qua nhiều thế hệ.
Tuy nhiên, đứng trước thời đại mới, những giá trị nghệ thuật truyền thống đang có nguy cơ dần mai một, giảm dần sự xuất hiện trong đời sống sinh hoạt, sản xuất.
Liên hoan đã mang đến một không gian văn hóa đặc sắc để các nghệ nhân, diễn viên người đồng bào.
Dân tộc thiểu số tỉnh Quảng Ngãi giao lưu, học hỏi kinh nghiệm, khuyến khích sức sáng tạo, tìm tòi, nuôi dưỡng lòng đam mê, nhiệt huyết trong việc gìn giữ và phát huy giá trị văn hóa nghệ thuật đặc trưng.